các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Riêng đối tượng Lê Hồng Nguyên đã trực tiếp tiêu thụ 24 chiếc xe máy trộm cắp của các đối tượng khác.
Từ lời khai trên, lực lượng công an đã thu giữ 18 chiếc xe máy và 4 bộ khung xe máy là tang vật của các vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên và tỉnh Vĩnh Phúc.